Theo văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ninh.
Tính đến 13 giờ ngày 1 tháng 8, các lực lượng quân đội, biên phòng, công an của tỉnh đã huy động 1.300 cán bộ chiến sĩ.
Dân quân tự vệ, hơn 200 lượt phương tiện cùng với 550 cán bộ chiến sĩ của các đơn vị của Bộ Quốc phòng.
Quân khu 3 đóng quân trên địa bàn xuống cơ sở giúp nhân dân phòng chống bão số 3.
Chiều ngày 1 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã thành lập 5 đoàn công tác.
Do đồng chí Chủ tịch và các Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh làm trưởng đoàn xuống các địa phương.
Để chỉ đạo việc triển khai ứng phó với bão số 3.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cũng đã ban hành công điện yêu cầu các địa phương.
Theo dõi thường xuyên, chặt chẽ diễn biến bão số 3, kêu gọi các tàu thuyền về nơi tránh trú bão an toàn.
Bảo đảm không để xảy ra ủn ứ người và phương tiện tại các cửa khẩu.
Riêng với thành phố Hạ Long, yêu cầu chủ đầu tư các dự án đang thi công có ngay các biện pháp hạn chế tối đa bùn, đất.
Và nước tràn xuống đường quốc lộ và các khu vực dân cư khi có mưa lớn và có trách nhiệm xử lý ngay hậu quả.
Đối với tập đoàn TKV và Tổng công ty Đông Bắc có các phương án bảo đảm an toàn đối với các khu vực khai thác hầm lò.
Bãi thải, các vùng có nguy cơ sạt lở, nguy hiểm.